Hà Nội không chỉ phát huy vị thế là trung tâm, là đầu tàu ở khu vực đô thị.
Mà vùng nông thôn ngoại ô cũng phải trở thành những hạt nhân phát triển đi đầu.
Đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị tổng kết 10 năm.
Thực hiện mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới của thành phố Hà Nội diễn ra vào sáng nay.
Ngoài ra, Thủ tướng yêu cầu phải đặc biệt quan tâm đến công tác bảo vệ môi trường.
Hà Nội cần xử lý tốt hơn nữa rác thải sinh hoạt bằng công nghệ mới. Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng đánh giá chương trình xây dựng nông thôn mới.
hà nội cần xử lý tốt hơn nữa rác thải sinh hoạt bằng công nghệ mới
Thôn mới. Tuy nhiên, sản xuất nông nghiệp nói riêng, kinh tế nông thôn nói chung còn nhỏ bé, quy mô phân tán, đặc biệt là phát triển còn dưới tiềm năng. Môi trường nông thôn, cả môi trường sống, môi trường sản xuất, môi trường tự nhiên chưa được cải thiện tích cực.
Nhiều nơi ảnh hưởng đến sức khỏe, sản xuất, nhân dân một số nơi còn kêu ca, nhất là rác thải, nước thải, thậm chí là cái ô nhiễm không khí.
Nói chung là an ninh trật tự là tốt.
Nhưng mà vấn đề an ninh nông thôn cần được củng cố, tăng cường, đảm bảo sự yên lành cùng với việc củng cố hệ thống chính quyền, đoàn thể ở cơ sở đủ mạnh cho việc quản lý xã hội.
Còn một số trường hợp đạo đức gia đình, hàng xóm còn đáng lo ngại.
Thủ tướng cho rằng Hà Nội cần tiếp tục làm nhiều việc hơn nữa để bảo tồn phát triển nông thôn.
Cần xây dựng một nền nông nghiệp đặc trưng, nông nghiệp đô thị, nông nghiệp có vị trí chi phối trong vùng, quốc gia về công nghệ, dịch vụ, về chuỗi giá trị gia tăng.
Đặc biệt về tổ chức thương mại nội địa xuất khẩu với tinh thần là nền nông nghiệp của Hà Nội phải trở thành nền nông nghiệp hiện đại trong khu vực và trên thế giới.
Nông nghiệp nông thôn Hà Nội với cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, tôi xin nhấn mạnh này là lần thứ hai.
đặc biệt về tổ chức thương mại nơi địa xuất khẩu với tinh thần là nền nông nghiệp của hà nội phải trở thành nền nông nghiệp hiện đại trong khu vực và trên thế giới